Theo thông tin từ Tổng cục Hải quan đưa ra vào ngày 2 tháng 6.
Số thu từ hoạt động xuất nhập khẩu trong tháng 5 ước tính đạt 21.257 tỷ đồng.
Như vậy, lũy kế 5 tháng đầu năm, tổng thu ngân sách toàn ngành hải quan đạt 123.484 tỷ đồng.
Đạt 36,5 dự toán, đạt 34,8 chỉ tiêu phấn đấu, giảm 17,18 so với cùng kỳ năm 2019.
Về kim ngạch xuất nhập khẩu, tháng 5, tổng trị giá xuất nhập khẩu của Việt Nam ước đạt 37,9 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 5% so với tháng trước.
Trong đó, tổng trị giá xuất khẩu ước đạt 18,5 tỷ usd, tăng 5,2.
Và tổng trị giá nhập khẩu ước đạt 19,4 tỷ usd, tăng 4,7.
So với cùng kỳ năm 2019, trị giá xuất khẩu của cả nước giảm 15,5% và trị giá nhập khẩu giảm 15,9%.
Với diễn biến trên, cán cân thương mại hàng hóa của Việt Nam trong tháng 5.
Ước nhập siêu 900 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, lũy kế 5 tháng đầu năm, Việt Nam vẫn xuất siêu 1,88 tỷ đô la Mỹ.